Tám trường hợp không đeo khẩu trang phòng chống dịch COVID-19 tại nơi công cộng.
Vừa bị Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 5,6 triệu đồng.
Thông tin trong cụm tin vắn.
28 trường hợp bị xử lý, chủ yếu ở các phường như Tân Tiến 15 trường hợp, Tân An, Thống Nhất và xã Hòa Xuân.
Đây là những trường hợp không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Nhưng khi được lực lượng chức năng nhắc nhở đã phản ứng không hợp tác.
Trong khi đó tại Quảng Ngãi, công an tỉnh đã phát hiện một nhà thờ thuộc Chi hội Tin lành Việt Nam.
Tại thôn Long Vĩnh, xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Do mục sư Nguyễn Ngọc Huy Vũ làm quản nhiệm đã tổ chức thánh lễ ngày Chủ nhật với sự tham gia của trên 30 người.
Hành vi này là vi phạm quy định về các biện pháp chống dịch đặc thù theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Và các văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh về thông báo không tổ chức các hoạt động sinh hoạt tôn giáo.
Trong giai đoạn cả nước đang thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch covid mười chín.
Sự việc trên gây bức xúc trong quần chúng nhân dân và ảnh hưởng đến công tác quản lý nhà nước về tôn giáo tại địa phương.
Hiện chính quyền địa phương đã lập biên bản vụ việc và đề xuất hướng xử lý việc tập trung đông người đối với chi hội Tin lành Bình Long.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay vẫn chưa thể chủ quan trước diễn biến của dịch Covid-19.
Khuyến cáo phòng bệnh đã liên tục gửi đến người dân trên nhiều phương tiện truyền thông.
Thế nhưng vẫn nhiều người còn thờ ơ với sức khỏe của chính mình.
Tiếp sau đây sẽ là một ghi nhận.
Từ một buổi ra quân của lực lượng chức năng quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tiến hành xử lý các trường hợp không đeo khẩu trang khi tham gia giao thông.
Trên tuyến đường Phạm Văn Đồng thuộc địa bàn phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm.
Hàng loạt các trường hợp tham gia giao thông nhưng không đeo khẩu trang.
Được lực lượng chức năng dừng phương tiện, nhắc nhở và xử phạt.
mức phạt đối với lực lượng chức năng dừng phương tiện
mức phạt đối với lực lượng chức năng dừng phương tiện nhắc nhở và xử phạt
với người không đeo khẩu trang tại nơi công cộng là hai trăm linh đồng
Theo điểm A khoản 11, điều 11, Nghị định 176/2013 của Chính phủ.
Lực lượng công an trên toàn địa bàn quận Bắc Từ Liêm sẽ liên tục triển khai các chốt.
Vừa nhắc nhở người dân cũng như xử phạt nghiêm đối với các hành vi không đeo khẩu trang.
Ở những nơi công cộng và đi trên đường.
Công an quận tiếp tục tăng cường các tổ công tác.
Trong đó thì từ 5 giờ sáng hàng ngày thì 13 công an các phường.
Sẽ tổ chức các tổ công tác của công an các phường.
Ở các đội nghiệp vụ thì đã triển khai hai cái tổ công tác.
Theo các múi giờ triển khai toàn diện ở trên địa bàn toàn quận.
Để tuyên truyền nhắc nhở đến người dân.
Và sẽ xử lý nghiêm đối với các trường hợp mà không thực hiện nghiêm túc.
Các yêu cầu của chính phủ, của nhà nước, của Ủy ban thành phố.
Đeo khẩu trang là một trong những biện pháp phòng bệnh hiệu quả hiện nay.
Vì vậy, mỗi người hãy tự bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình.
Trước khi có sự nhắc nhở của người khác.
Còn tại Khánh Hòa, công an thành phố Nha Trang.
Cũng đã thành lập nhiều tổ công tác xung kích xuống địa bàn cơ sở.
Phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Gần 20 giờ, tại các khu dân cư ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang.

Tiệm tạp hóa vẫn tấp nập người mua.
Có cả những người không đeo khẩu trang.
Vẫn có những bàn nhậu trên vỉa hè tập trung đông người.
Và vẫn có những quán nhậu, quán cà phê mở bán.
Các tổ tuần tra vừa tuyên truyền, phát khẩu trang y tế.
Vừa vận động người dân không tụ tập ăn nhậu, không tập trung đông người.
Không ra khỏi nhà nếu không có việc thực sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm các quy định về cách ly xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng không biết mà cũng không biết chữ.
Đâu có độc mạng độc gì đâu.
Thành ra giờ lỡ bán bữa nay nữa thôi.
Nó không cho bán thì mai nghỉ.
Vẫn còn tình trạng người dân tụ tập trên hai người.
Ở khu vực công cộng.
Trên cơ sở đó thì tổ tuần tra cũng đã tiến hành nhắc nhở.
Đeo khẩu trang cho người dân.
Và đồng thời phát tờ rơi cho người dân.
Để người dân hiểu được cái mục đích và tầm quan trọng của chỉ thị 16.
Và đồng thời vận động người dân là tiến hành vào nhà.
Trước thực trạng việc chấp hành chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Một bộ phận người dân còn hạn chế.
Đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang.
Đã thành lập nhiều tổ công tác xung kích.
Phối hợp với chính quyền, công an, đoàn thanh niên.
Và ngành y tế các xã phường.
Tổ chức tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Các tổ tuần tra này sẽ hoạt động liên tục.
Xuyên đêm từ ngày bốn đến ngày 15 tháng
Chúng tôi tiến hành tuần tra trên các tuyến đường.
Mục đích vừa phòng ngừa, vừa đấu tranh ngăn chặn.
Phát hiện và bắt giữ các loại tội phạm.
Mặt khác tiến hành tuyên truyền.
Cho người dân hiểu được mục đích, yêu cầu.
Và tầm quan trọng của chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thực hiện các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch Covid-19.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đang bước vào khoảng thời gian có tính chất quyết định.
Ý thức chấp hành các quy định của mỗi người dân.
Mỗi gia đình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Đang được lực lượng công an Khánh Hòa.
Tập trung thực hiện với nhiều biện pháp.
Đảm bảo lực lượng công an.
Sẽ luôn là chỗ dựa tinh thần vững vàng.
Của nhân dân trong cuộc chiến chống dịch covid 19.